Lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp tục tiến hành kiểm tra nhiều khách sạn, nhà hàng ở khu vực trung tâm của thành phố.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý nhiều lỗi vi phạm và đồng thời đưa khoảng 30 người nghi vấn sử dụng ma túy về trụ sở để làm việc.
Kiểm tra đột xuất nhà hàng Phoenix nằm trên đường Bùi Thị Xuân, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác do Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội phối hợp cùng Cảnh sát cơ động Công an tp Hồ Chí Minh và Đoàn liên ngành Văn hóa Xã hội tp Hồ Chí Minh đã phát hiện bên trong có gần 30 tiếp viên ăn mặc hở hang đang phục vụ khách hát karaoke.
Đáng chú ý là tại phòng VIP 3 của nhà hàng, công an phát hiện nhiều túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy và viên nén nghi là thuốc lắc.
Kết thúc buổi kiểm tra, lực lượng chức năng đã đưa gần 30 nam nữ có dấu hiệu sử dụng ma túy về trụ sở công an để tiếp tục điều tra. Trước đó, tổ công tác.
Cũng đã tiến hành kiểm tra khách sạn du lịch Sài Gòn Star nằm trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3.
Lực lượng chức năng phát hiện trong 6 phòng VIP của khách sạn này có 52 nữ tiếp viên trong trang phục hở hang đang phục vụ khách nước ngoài hát karaoke.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với khách sạn du lịch Sài Gòn Star về lỗi kinh doanh karaoke không phép, không ký hợp đồng lao động, sử dụng quá số lượng tiếp viên cho phép trong mỗi phòng và vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.